Vĩnh Phúc vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt tù chung thân đối với bị cáo Lê Văn Thắng, sinh năm 1973, trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội giết người. Theo cáo trạng, Lê Văn Thắng và Trần Thị Dung có quan hệ thân mật với nhau. Trưa ngày 16 tháng 6 năm 2018, Thắng tổ chức sinh nhật cho Dung. Tàn tiệc, mọi người tiếp tục đi hát rồi về nhà Thắng chơi. Sau đó Thắng ở nhà, còn mọi người tiếp tục ra quán ăn tối. Bực tức vì Dung không ở nhà, Thắng đã cầm dao đến quán đâm liên tiếp nhiều nhát, làm một người tử vong, ba người bị thương nặng. Sau khi gây án, Thắng bỏ trốn. Ngày 19 tháng 6 năm 2018, Lê Văn Thắng bị bắt khi đang Giang. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thắng mức án tù chung thân về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường cho các bị hại theo quy định của pháp luật. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố.
Bốn bị can trong vụ án gây thương tích cho Giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương hồi tháng 7 năm ngoái. Bốn bị can gồm Trần Ngọc Anh, Nguyễn Tuấn Tú, Nguyễn Tuấn Anh và Phạm Huy Bình cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2016, Trần Ngọc Anh là bệnh nhân tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương được bà Trần Thị Thanh Hóa, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương khám và điều trị.
Cuối năm 2017, Ngọc Anh được bà Hóa kể về việc bà này phải nghỉ hưu sớm do có mâu thuẫn với ông Trần Ngọc Lương, giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Nghe xong, Ngọc Anh nảy sinh ý định đánh ông Lương để trả thù cho bà Hóa.
Ngọc Anh đã nhờ ba người nói trên cùng tham gia đánh ông Lương.
Cơ quan chức năng xác định hành vi của các đối tượng gây thương tích cho ông Lương với tỷ lệ tổn hại là 16% sức khỏe.
cơ quan chức năng xác định hành vi của các đối tượng gây thương tích cho ông lương với tỷ lệ tổn hại là mười sáu sức khỏe
Gây chiến với một số công nhân đang làm việc tại đây. Tại hiện trường, lực lượng công an xác định nhóm đối tượng trên đã tấn công gây thương tích cho hai bảo vệ tại công ty phải nhập viện cấp cứu.
Ngoài ra, nhóm đối tượng trên còn đập phá làm vỡ kính 17 phòng ở khu vực này.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ được một đối tượng liên quan trong nhóm để phục vụ công tác điều tra.
Chỉ trong vòng một thời gian ngắn, tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra liên tiếp hai vụ hành hung người dân cư trú ở khu vực sông Hương và sông Bồ.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân nơi đây cùng nhau ngăn cản.
Hành vi khai thác cát sạn trái phép trên hai dòng sông này nên đã bị các đối tượng tấn công gây thương tích nặng.
Hành vi trên cho thấy thái độ hung hăng côn đồ của những đối tượng khai thác cát sạn trái phép cần phải nghiêm trị trước pháp luật.
Ông Hoàng Trọng Niệm vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc ông và nhiều người dân tại phường Thủy Biều, thành phố Huế bị truy đuổi, đánh trọng thương.
Trong lúc tham gia đẩy đuổi các đối tượng khai thác cát trái phép gần khu vực sông Hương, đoạn qua địa bàn mình sinh sống.
Hắn đập phát đầu tiên hắn đập cái đai.
Tôi nghe cái bóng và tôi gục xuống.
Không đập thêm phát tay nữa.
Sau khi xảy ra sự việc, công an phường Thủy Biều đã tiếp cận hiện trường, triệu tập các đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.
Trước đó, ông Võ Văn Lẹ, 57 tuổi, trú tại thị xã Hương Trà, cũng đã bị các đối tượng khai thác cát tấn công, đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Trước sự việc manh động, coi thường pháp luật trên, người dân rất bức xúc và lo lắng.
Tối nào cũng chồng em về em là xuống để mà chàng đuổi ra thôi chứ cũng phải là mình làm khó họ.
Nói chung qua là hắn thấy cano đi, cái là hắn chạy đi làm lại liền, không có thời gian hắn hở.
Nói chung là hắn không làm bằng ngày, làm ban đêm.
Thì điều kiện của phường thì rất khó khăn trong cái việc mà kiểm tra để xử lý.
Tại vì chúng tôi thì lực lượng cũng không đủ, phương tiện thì cũng không có.
Chúng tôi kiến nghị các cơ quan chức năng.
Công an môi trường, công an giao thông tăng cường kiểm tra, tuần tra, xử lý.
Những năm trở lại đây, tình trạng khai thác cát sạn trái phép trên sông Hương, sông Bồ và các con sông khác ở Thừa Thiên Huế diễn ra nóng bỏng phức tạp.
Mặc dù địa phương này đã ban hành nhiều chỉ thị, tổ chức các đợt ra quân truy quét, xử lý, nhưng tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Đối tượng Lý Văn Hiếu, chú huyện Than Uyên, bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận ngày 7 tháng 2, lợi dụng sự tin tưởng của anh Vũ Minh Trọng cùng ở huyện Than Uyên, Hiếu đã lấy chiếc xe của anh Trọng, sau đó mang đi bán được 10 triệu đồng.
Trước đó, Hiếu cùng anh Hà Văn Ngọc ở xã Phúc Than, huyện Than Uyên đi hát karaoke hết 5 triệu đồng. Do không có tiền, Hiếu đã lừa anh Ngọc cho mượn chiếc xe máy để đi rút tiền về trả tiền hát.
Lợi dụng sự tin tưởng của anh Ngọc, đối tượng Hiếu đã đi luôn xe máy về tỉnh Phú Thọ, bán được 3 triệu 500 nghìn đồng, sau đó mang đi tiêu xài cá nhân.
Hôm đấy tôi với Ngọc rủ nhau đi hát tại quán karaoke Ngân Hàng. Xong lúc thanh toán là cả hai không có tiền, xong tôi lấy chiếc xe của.
Ngọc đi xuống Thanh Sơn cầm cố được số tiền là 3,5 triệu.
Số tiền đấy để làm gì?
Số tiền đấy tôi tiêu xài cá nhân hết ạ.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của các gia đình bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Than Uyên đã tiến hành xác minh, điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ, truy bắt đối tượng.
Đến ngày 12 tháng 3, căn cứ tài liệu điều tra và bằng các bằng chứng liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Than Uyên đã ra lệnh.
Bắt tạm giam đối với Lý Văn Hiếu khi y đang lẩn trốn ở thành phố Lào Cai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra, đối tượng Hiếu đã khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản và một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên địa bàn huyện Than Uyên, địa bàn thành phố Lai Châu và địa bàn tỉnh Lào Cai.
Qua cái vụ án trên thì công an huyện Than Uyên cũng mong quần chúng nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác, không tuyệt đối tin tưởng vào những.
Người mới quen biết rồi giao rồi cho mượn tài sản để bị chiếm đoạt tài sản.
Và cũng mong bà con nhân dân là nâng cao tinh thần cảnh giác, tự quản lý bảo quản tài sản của mình để tránh bị tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng khác, đối tượng phạm tội trộm cắp tài sản.
Qua vụ việc trên cho thấy, để hạn chế loại tội phạm này, bên cạnh sự ra quân và triển khai quyết liệt các biện pháp công tác của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo quản tài sản của mình.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương tại thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đang khẩn trương củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra, khi đủ các căn cứ sẽ khởi tố bị can trong thời gian tới.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào sáng ngày 27 tháng 3, tại ngã tư quốc lộ 2C giao với tuyến đường đi vào địa bàn thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xe khách do lái xe Phan Thanh Phú điều khiển đã lao vào đoàn người đang đưa đám tang, gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, khiến 10 người thương vong.
Nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn được nhận định là do tài xế bị hạn chế tầm nhìn, không tập trung, dẫn tới không làm chủ được tốc độ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm hình sự đối với bị cáo Lê Thanh Tuấn, trú tại xã Trung Ngãi, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó Tuấn đã bị Tòa án Nhân dân huyện Càng Long đưa ra xét xử và tuyên phạt 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 8 năm 2018, sau khi uống rượu say, Tuấn điều khiển xe mô tô từ thị trấn Càng Long về huyện Vũng Liêm.
Khi ra đến quốc lộ 53, Tuấn điều khiển xe.
Va chạm xe mô tô do ông Lê Văn Leo điều khiển. Vụ tai nạn đã khiến ông Leo chấn thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ nên tuyên phạt Lê Thanh Tuấn 3 năm tù giam.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Cẩm Phả của tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh về.